Thưa quý vị, lợi ích mà mạng Internet đưa lại là điều mà ai cũng thấy được, nhất là việc kết nối con người với con người thông qua các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên thì sự phát triển đó cũng gây ra những hệ lụy, trong đó có lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng, rồi những thông tin xuyên tạc chưa được kiểm chứng nhưng lại có tốc độ lan truyền chóng mặt.
Tin giả như là một loại virus độc hại, nó xâm nhập gây nhiễu dư luận, thậm chí còn làm khủng hoảng niềm tin, gây hậu quả lớn về kinh tế xã hội, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Câu chuyện của một TikToker vừa bị xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng vì cung cấp đăng tải thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân, cũng như những ảnh hưởng nặng nề của tin giả đến một doanh nghiệp trong cư dân mạng ngày hôm nay sẽ cho thấy rõ điều này.

Nhận định của TikToker này mang tính quy trục về tình hình an ninh trật tự tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tại phần bình luận, nhiều ý kiến cũng mâu thuẫn, dẫn đến cả những lời nói mang tính chất phân biệt vùng miền.
Và ngay lập tức, TikToker này đã bị xử phạt 7,5 triệu đồng vì đăng thông tin xuyên tạc.
Cái này ở Sài Gòn kêu bằng thân khẩu hại xác phàm đấy, nôm na là cái miệng nó hại cái thân.
Phạt vậy quá nhẹ so với thu nhập hàng tháng của TikToker này.
Cần phải mạnh tay hơn trong việc quản lý và xử phạt các vấn nạn câu view, câu like, phát ngôn lung tung sai sự thật.
Phạt nhẹ thì những người này không biết sợ, cần tăng lên 10, 20 lần sẽ tốt hơn.
Mạng xã hội như này không biết hay ho chỗ nào, chỉ thấy lớp trẻ bị những thứ xấu xí dẫn dắt, đánh mất những suy luận bản thân từ kinh nghiệm cuộc sống, chỉ hùa theo đám đông, không có phương hướng.
Thực tế năm 2023, cơ quan chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai hiệu quả các biện pháp.
Phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, xử lý các loại tội phạm và vi phạm pháp luật, tiếp tục đẩy mạnh đấu tranh triệt phá tội phạm có tổ chức, tín dụng đen, cho vay lãi nặng.
Đặc biệt, cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 7 vụ trên 233 bị can trong các đại án tham nhũng, qua đó góp phần kéo giảm tội phạm, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, mang lại niềm tin cho nhân dân.
Cư dân mạng cho rằng việc xử lý TikToker Nhật Hải Biết Tuốt được coi là một cảnh báo cụ thể đối với tất cả các cá nhân tổ chức sử dụng mạng Internet.
Cần phải tuân thủ nghiêm các quy định của pháp luật về phát ngôn và phổ biến thông tin không chính xác, thiếu trách nhiệm trên mạng xã hội.
Phải đưa các đối tượng hoạt động sáng tạo nội dung trên các trang mạng nhằm mục đích kiếm tiền hoặc mục đích phi lợi nhuận vào diện bắt buộc đăng ký hoạt động trong lĩnh vực phải chịu quản lý đặc biệt.
Phải chịu trách nhiệm với nội dung mình.